Trong đêm ngày 13 tháng 2 và sáng ngày 14 tháng 2, do sương mù dày đặc tại các tỉnh phía Bắc.
Máy bay không thể cất và hạ cánh, hàng chục chuyến bay đã bị ảnh hưởng dây chuyền.
Cụ thể, hãng hàng không Vietjet có một tàu bay nằm tại sân bay Vinh đêm qua và không bay về.
Tp hcm đón khách. Các chuyến bay VJ 302 từ tp hcm đi Huế, chuyến bay VJ 212 từ tp hcm đi Vinh.
Và chuyến bay VG 254 242 từ thành phố Hồ Chí Minh đi Thanh Hóa phải lùi thời gian khởi hành 1 giờ 30 phút.
Do thời tiết xấu tại Huế, Vinh và Thanh Hóa. Dự kiến ngày hôm nay, các chuyến bay ảnh hưởng.
Dây chuyền lên tới 50 chuyến. Bên cạnh đó, Vietjet đã thông tin cho hành khách tại các sân bay.
Và qua nhiều kênh truyền thông, qua điện thoại, tin nhắn SMS và tổng đài 1900.